Thì được quy định tại quyết định số 62 của Thủ tướng Chính phủ và các văn bản hướng dẫn thực hiện về chế độ chính sách đối với đối tượng tham gia chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Làm nhiệm vụ quốc tế ở Campuchia giúp bạn Lào sau ngày 30 tháng 4 năm 1975 đã phục viên, xuất ngũ.
Thôi việc thì quân nhân nhập ngũ sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, có dưới 20 năm công tác trong quân đội đã được phục viên xuất ngũ.
Trước ngày 1 tháng 4 năm 2000, có thời gian trực tiếp làm nhiệm vụ chiến đấu, trực tiếp phục vụ chiến đấu ở biên giới phía Bắc.
Thuộc địa bàn các huyện biên giới, bao gồm cả các huyện đảo biên giới và các địa bàn phụ cận có xảy ra chiến sự.
Trong khoảng thời gian từ tháng 2 năm 1979 đến ngày 31 tháng 12 năm 1979.
Hiện không thuộc diện được hưởng chế độ hưu trí, chế độ mất sức lao động, chế độ bệnh binh hàng tháng.
Thì tùy theo thời gian công tác thực tế trong quân đội, dưới 15 năm thì được hưởng trợ cấp một lần.
Từ đủ 15 năm đến dưới 20 năm hưởng trợ cấp hàng tháng.
Trường hợp chưa hưởng chế độ bảo hiểm y tế.
Thì được hưởng chế độ bảo hiểm y tế theo quy định pháp luật về bảo hiểm y tế.
Khi từ trần, người lo mai táng được hưởng chế độ mai táng phí theo quy định của pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Căn cứ các quy định pháp luật nêu trên.
Theo phản ánh của ông Doãn Văn Đắc, ông nhập ngũ tháng 3 năm 1900.
Sau thời gian huấn luyện ở Ninh Bình thì được điều về đơn vị tiểu đoàn 7, trung đoàn 395.
Đóng quân làm nhiệm vụ tại địa bàn Uông Bí, Quảng Ninh.
Năm 1982, ông xuất ngũ về địa phương.
Uông Bí thuộc tỉnh Quảng Ninh, không phải là địa bàn biên giới.
Và địa bàn phụ cận có xảy ra chiến sự trong chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Do vậy, địa bàn ông Đắc đóng quân làm nhiệm vụ không thuộc địa bàn.
Áp dụng để xem xét giải quyết chế độ chính sách theo quyết định 62 của Thủ tướng Chính phủ.
Công ty của ông Lý Minh Hải ở thành phố Hà Nội tham gia gói đấu thầu xây lắp.
Theo hồ sơ yêu cầu, nhân sự chủ chốt có một cán bộ phụ trách thanh toán có bằng cử nhân kinh tế.
Nhà thầu đã đề xuất giám đốc công ty kiêm cán bộ phụ trách thanh toán.
Tuy nhiên, hồ sơ đề xuất của công ty ông Hải bị loại với lý do.
Người có trách nhiệm quản lý điều hành đơn vị không được kiêm theo luật kế toán số 88 năm 2015, Quốc hội khóa 13.
Ông Hải hỏi, đánh giá như vậy có đúng theo pháp luật về đấu thầu hay không?
Tại khoản 1 điều 3 Luật Đấu thầu quy định hoạt động đấu thầu thuộc phạm vi điều chỉnh của luật này.
Phải tuân thủ quy định của luật này và các quy định pháp luật khác có liên quan.
Theo hướng dẫn tại mẫu số 14 chương 4 của mẫu.
Hồ sơ mời thầu xây lắp một số giai đoạn.
Một túi hồ sơ ban hành kèm theo thông tư số 03 ngày 6 tháng 5 năm 2015 của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Thì nhà thầu phải kê khai những nhân sự chủ chốt có năng lực phù hợp đáp ứng các yêu cầu quy định tại điểm A mục 2.2 chương 3.
Về tiêu chuẩn đánh giá hồ sơ dự thầu và có thể sẵn sàng huy động cho gói thầu.
Không được kê khai những nhân sự đã huy động cho gói thầu khác có thời gian làm việc trùng với thời gian thực hiện gói thầu này.
Trường hợp kê khai không trung thực thì nhà thầu bị đánh giá là gian lận.
Đối với câu hỏi của ông Hải.
Việc đánh giá hồ sơ dự thầu thực hiện theo quy định của hồ sơ mời thầu và trên cơ sở hướng dẫn nêu trên.
Trường hợp bên mời thầu có nghi ngờ về khả năng huy động nhân sự trong hồ sơ dự thầu.
Thì yêu cầu nhà thầu làm rõ theo quy định tại điều 16 của Nghị định số 63 của Chính phủ.
Liên quan đến quy định của pháp luật về kế toán, đề nghị ông liên hệ với Bộ Tài chính để được hướng dẫn.
Vâng, xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, Hộp thư Truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đây là những hình ảnh từ cao tốc Long Thành Dầu Giây thuộc tuyến đường cao tốc Bắc Nam.
nối thành phố Hồ Chí Minh với tỉnh Đồng Nai.
Theo phản ánh của người dân, thời gian gần đây mặc dù có biển báo, camera giám sát.
Nhưng nhiều ô tô vẫn chạy vào làn xe máy.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải đã lắp giải phân cách bê tông để ngăn không cho ô tô đi vào.
Tuy nhiên, sau vụ tai nạn khiến một người tử vong, các cục bê tông đã được di rời.
Theo đó, tình trạng ô tô chạy vào làn.
Xe máy tiếp tục tái diễn dù có biển cấm.
Được biết, hiện Cục Cảnh sát Giao thông sẽ xử lý phạt nguội các trường hợp vi phạm từ hình ảnh camera giám sát.
Trong tuần, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của người dân về việc.
Tấn cá bớp nuôi lồng bè đang xuất bán của người dân xã Long Sơn, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đột ngột bỏ ăn và chết, gây thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Theo thông tin xác định ban đầu từ Chi cục Chăn nuôi tỉnh.
Cá chết do bị nhiễm ký sinh trùng làm giảm hô hấp.
Đề nghị các cơ quan chức năng có những phương án kế hoạch phù hợp để giải quyết nhanh chóng vấn đề này.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.